Hàn Quốc chính thức bước vào cuộc bầu cử quốc hội khóa 22 của nước này. Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin an ninh thế giới của truyền hình Công an Nhân dân. Mở đầu bản tin là những tin tức quốc tế cập nhật trong 24 giờ qua. Liên quan đến chiến dịch tấn công quân sự của Israel nhằm vào Rafah, nơi trú ẩn cuối cùng.
Của người Palestine tại Gaza, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken ngày 9 tháng 4 cho biết các quan chức nước này và Israel dự kiến sẽ tiếp tục có các cuộc thảo luận về vấn đề này vào tuần tới.
Phát biểu với phóng viên sau cuộc gặp với người đồng cấp Anh David Cameron tại Bộ Ngoại giao Anh.
Ngoại trưởng Mỹ Blinken cho biết, Washington vẫn chưa nhận được thông báo của Israel về thời điểm phát động chiến dịch quân sự tại Rafah.
Ông cũng bày tỏ hy vọng sẽ tiếp tục đối thoại với Israel về vấn đề này trong tuần tới.
Về phần mình, Ngoại trưởng Anh David Cameron khẳng định chính phủ Anh sẽ không đình chỉ việc xuất khẩu vũ khí sang Israel sau vụ không kích của quân đội nước này vào Gaza tuần trước, khiến 7 nhân viên cứu trợ quốc tế thiệt mạng. On our discussions on Israel and Gaza, as I said at the weekend, we see this in four very clear ways. One, we back the hostages and their families who are now in
Đồng thời, Anh bày tỏ quan ngại sâu sắc về khả năng tiếp cận viện trợ nhân đạo ở Gaza và kêu gọi Israel biến các cam kết về viện trợ thành hiện thực.
Trong khi đó, Bộ trưởng Quốc phòng Israel Yoav Gallant cho biết quân đội nước này chưa ấn định thời điểm tiến hành chiến dịch quân sự tại Rafah.
Những tuyên bố trên được đưa ra một ngày sau khi Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu khẳng định.
Đã ấn định thời điểm tấn công Rafah bất chấp áp lực của cộng đồng quốc tế cũng như của Mỹ.
Liên quan đến tình hình nhân đạo tại thực địa, Liên Hợp Quốc cho biết Israel đang chặn xe chở lương thực viện trợ nhiều hơn so với xe chở các loại viện trợ khác tại Gaza, bất chấp nạn đói đang hiển hiện tại đây.
Tuy nhiên, Israel đã bác bỏ thông tin này.
Ngày 8 tháng 4, Đức đã chính thức bắt đầu triển khai quân thường trực đến đồn trú lâu dài tại Litva.
Động thái này đánh dấu lần đầu tiên quân đội Đức đóng quân thường trực ở nước ngoài.
Kể từ sau chiến tranh thế giới thứ hai và được xem là sự thay đổi quan trọng trong chính sách đối ngoại của Berlin.
Việc triển khai dự kiến sẽ tăng lên hơn 100 binh sĩ vào cuối năm 2024.
Các căn cứ sẽ bao gồm những khu tập trận quân sự cũng như nhà ở, trường học và cơ sở thể thao cho các binh sĩ và gia đình họ.
Dự kiến quân đội Đức sẽ xây dựng hai căn cứ, một ở bên ngoài thủ đô Litva và một bên ngoài thành phố Kaunas.
Các căn cứ sẽ đi vào hoạt động với sức chứa 5.000 quân nhân vào năm 2027.
Việc quân đội Đức đóng quân luân phiên tại Litva như một phần hoạt động triển khai hiện diện được tăng cường của NATO.
Phản ứng về động thái này, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cảnh báo kế hoạch triển khai quân đội thường trực của Đức tại Litva sẽ khiến căng thẳng leo thang.
Và điều này sẽ khiến Nga phải có các biện pháp đặc biệt để đảm bảo an ninh.
Thương mại song phương Mexico và Ecuador bắt đầu bị cuốn vào vòng xoáy khủng hoảng ngoại giao giữa hai nước sau khi Tổng thống Mexico Andrés Manuel.
López Obrador ngày 9 tháng 4 tuyên bố đình chỉ tiến trình đàm phán Hiệp định Thương mại Tự do FTA đang diễn ra giữa hai quốc gia Mỹ Latin.
Đây là động thái đáp trả đầu tiên liên quan đến lĩnh vực thương mại của Mexico sau khi nước này cắt đứt quan hệ ngoại giao với Ecuador.
Vụ việc cảnh sát Ecuador đột kích đại sứ quán Mexico ở thủ đô Quito dẫn đến sự cố ngoại giao đã lan sang quan hệ thương mại song phương.
Và chắc chắn sẽ không chỉ dừng lại ở việc đình chỉ đàm phán FTA mà còn ảnh hưởng đến nhiều lĩnh vực liên quan.
Mặc dù quyết định của Tổng thống Mexico sẽ ảnh hưởng tiêu cực đến các doanh nghiệp xuất nhập khẩu của Mexico.
Nhưng lại có lợi với doanh nghiệp sản xuất chuối và tôm trong nước, do đây là hai mặt hàng cạnh tranh trực tiếp với các nhà sản xuất Ecuador.
Số liệu của Chủ tịch Hiệp hội xuất nhập khẩu Mexico cho thấy, trong năm 2023, kim ngạch xuất khẩu của Mexico sang Ecuador đạt 595 triệu đô la Mỹ.
Trong đó các mặt hàng xuất khẩu chủ lực gồm dược phẩm, mỹ phẩm, máy móc, thiết bị cơ khí, thiết bị điện tử, ô tô và linh kiện phụ tùng ô tô.
Ở chiều ngược lại, Ecuador xuất khẩu sang Mexico lượng hàng hóa trị giá 228 triệu đô la Mỹ trong năm 2023, trong đó chủ yếu là nông sản, thực phẩm như hạt cacao, chuối và tôm.
Đúng 6 giờ sáng ngày hôm nay ngày 10 tháng 4 theo giờ địa phương, các điểm bỏ phiếu trên toàn Hàn Quốc đã đồng loạt mở cửa đón cử tri trong cuộc bầu cử quốc hội khóa mới ở nước này.
Ủy ban bầu cử quốc gia Hàn Quốc.

Kéo dài đến 18 giờ cùng ngày tại hơn 14.200 điểm bỏ phiếu trên toàn quốc.
Theo quy định hiện hành, sẽ có tổng số 300 ghế quốc hội được bầu, bao gồm 254 ghế được bầu theo hình thức trực tiếp và 46 ghế theo tỷ lệ đại diện chính đảng.
Sự quan tâm của cử tri Hàn Quốc đối với cuộc bầu cử Quốc hội khóa 22 này là rất lớn.
Thể hiện ở tỷ lệ cử tri đi bỏ phiếu sớm trong đợt bỏ phiếu ngày mùng 5 và mùng 6 tháng 4 đạt mức kỷ lục.
Như vậy, hôm nay sẽ chỉ còn khoảng 30 triệu cử tri.
Đủ điều kiện tham gia bỏ phiếu.
Trong bối cảnh xã hội Hàn Quốc được cho là có sự cạnh tranh nội tại gay gắt.
Cuộc tổng tuyển cử mang ý nghĩa quan trọng với Đảng Quyền lực Quốc dân PPP và chính phủ của Tổng thống Yoon Suk Yeol.
Giới quan sát Hàn Quốc nhận định 48 đơn vị bầu cử tại Seoul là khu vực cạnh tranh quyết liệt nhất và có thể quyết định kết quả bầu cử.
Dự kiến quá trình kiểm phiếu sẽ bắt đầu ngay sau khi kết thúc thời gian bỏ phiếu.
Nhật Bản kết luận về các trường hợp tử vong liên quan đến thực phẩm chức năng của Kobayashi.
Cùng câu chuyện quốc tế hôm nay tìm hiểu về dự án chó trị liệu tại sân bay Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ, giúp xoa dịu căng thẳng cho mọi người.
Người trưởng thành từ 20 tuổi trở lên chỉ chiếm khoảng 4% số ca bệnh.
Ho gà là một bệnh lây nhiễm rất mạnh do vi khuẩn Bordetella pertussis gây ra.
Bệnh lý này lây lan nhanh chóng từ người này sang người khác.
Chủ yếu qua các giọt bắn do ho hoặc hắt hơi.
Bệnh này có thể gây ra các biến chứng.
Thậm chí đe dọa tính mạng, đặc biệt đối với trẻ sơ sinh.
Cách tốt nhất để ngăn ngừa bệnh gà, bệnh ho gà đó là tiêm chủng.
Bộ Y tế Nhật Bản vừa xác nhận 3 người trong số 5 người được công ty dược phẩm Kobayashi báo cáo đã tử vong.
Sau khi dùng thực phẩm chức năng bổ sung men gạo đỏ của công ty này.
Có các bệnh lý nền bao gồm tăng huyết áp, rối loạn lipid máu và thấp khớp.
Trong khi tiểu sử bệnh lý của hai người tử vong còn lại chưa được xác định.
Cho đến nay có 3 phụ nữ và 2 nam giới, 3 người trong độ tuổi 70, một người trong độ tuổi 90.
Và một người không rõ tuổi đã tử vong sau khi sử dụng các sản phẩm có chứa Benicoji.
Men gạo đỏ của công ty dược phẩm Kobayashi.
Tính đến ngày 8 tháng 4, có 1.251 người đã đến khám tại các cơ sở y tế.
Sau khi sử dụng sản phẩm của Kobayashi, trong đó có 216 người phải nhập viện điều trị.
Số người liên hệ với công ty để hỏi về vấn đề lên tới khoảng 59.000 người.
Một nghiên cứu gần đây của Hiệp hội.
Thận học Nhật Bản cho thấy 25% trong số 95 bệnh nhân mắc bệnh thận.
Sau khi dùng thực phẩm chức năng này đã được kê đơn thuốc steroid.
Trong khi những người còn lại chỉ được yêu cầu ngừng sử dụng sản phẩm.
Thưa quý vị, dự án chó trị liệu đã được triển khai tại sân bay Istanbul của Thổ Nhĩ Kỳ.
Trong thời gian gần đây, để điều trị hỗ trợ tâm lý cho khách hàng khuyết tật.
Trẻ em hay những người mắc hội chứng tâm lý sợ bay.
Những chú chó đến từ tổ chức từ thiện chó trị liệu toàn cầu này.
Đáp ứng đầy đủ mọi yêu cầu và đã có kinh nghiệm xoa dịu tinh thần.
Giúp mọi người quên đi lo toan và căng thẳng.
Mời quý vị cùng tìm hiểu về dự án này trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới sau đây.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Chó trị liệu là những chú chó được huấn luyện để trị liệu cho con người.
Chúng mang lại sự thoải mái, tình cảm và hỗ trợ những người dễ bị tổn thương.
Những chú chó thuộc dự án chó trị liệu ở sân bay Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ.
Được huấn luyện bài bản nhằm cung cấp tình cảm, sự thoải mái.
Và giúp đỡ những người bị cô lập về mặt xã hội hoặc mắc các vấn đề về tâm lý.
Lợi ích của động vật trị liệu hỗ trợ AAT bao gồm cải thiện sức khỏe nói chung.
Tăng sự tự tin và cải thiện kỹ năng giao tiếp.
Du lịch có thể gây căng thẳng.
Và theo nghiên cứu, sự tương tác giữa động vật và con người làm giảm mức độ căng thẳng và lo lắng.
Đó là lý do tại sao dự án chó trị liệu được triển khai.
Những chú chó trị liệu đã trải qua quá trình huấn luyện.
Khi chọn chó, chúng tôi không phân biệt đối xử dựa trên các tiêu chí như ngoại hình và giống.
Điều quan trọng đối với chúng tôi là chúng đã hoàn thành xuất sắc khóa đào tạo được cấp chứng chỉ của mình.
Chúng đi dạo quanh sân bay cùng quản lý.
Những người cũng chịu trách nhiệm chăm sóc chúng.
Các nhà chức trách sân bay cho biết hành động đơn thuần như vuốt ve một con chó.
Có thể làm chậm nhịp tim và giảm huyết áp, cũng có thể xua tan nỗi lo cho bất cứ hành khách nào.
Sân bay Thổ Nhĩ Kỳ dự kiến triển khai thực hiện dự án này trong 6 tháng.
Và kỳ vọng sẽ nâng số lượng chó trị liệu từ 5 lên 10 con sau khi nhận được phản hồi tích cực từ khách hàng.

Thành thật mà nói, đó là một ý tưởng hoàn hảo.
Sau chuyến bay dài, bạn bị căng thẳng hoặc bạn đánh mất thứ gì.
Bạn cần điều gì đó có thể giúp bạn bình tĩnh lại và sự xuất hiện của những chú chó trị liệu thật tuyệt vời.
Tôi thấy lo lắng khi đi máy bay.
Đúng vậy, những chú chó thật tuyệt.
Bạn có thể vuốt ve chúng.
Chúng giúp tôi giảm bớt căng thẳng và khơi dậy những cảm xúc dịu dàng.
Điều này thật tuyệt.
Những chú chó này được đảm bảo thời gian làm việc tại sân bay không quá một tiếng.

Chăm sóc thường xuyên chú ý đến các dấu hiệu của chúng.
động vật trị liệu hỗ trợ aat đang ngày càng trở nên phổ biến

Khi chúng thường được gửi đến nhà, trường học và bệnh viện để chăm sóc con người.

Nhiều quốc gia cũng hy vọng trong một tương lai gần sẽ có dịch vụ chó trị liệu tại đất nước của mình.
Tình yêu thương và tình cảm vô điều kiện từ các chú chó có thể tạo ra sự khác biệt.
Thậm chí, nó mang rất nhiều ý nghĩa trong cuộc sống của những người dễ bị tổn thương.